Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sở Y tế tỉnh Bình Phước cho biết.
Trong 10 tháng đầu năm 2016, địa phương này đã có gần 1.000 trường hợp mắc bệnh sốt rét.
Con số này đã đưa Bình Phước trở thành một trong những địa phương có số người bị sốt rét cao nhất cả nước.
Đáng lo ngại, trong số gần 1.000 trường hợp mắc sốt rét, có khoảng 300 ca kháng thuốc chủng Falciparum.
Đây là một chủng sốt rét rất nguy hiểm, dẫn tới sốt rét ác tính, gây tử vong cao.
Cùng với sốt rét, từ đầu năm đến nay, Bình Phước có hơn 3.800 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Địa phương này cũng đang bị cảnh báo về nguy cơ xảy ra virus Zika.
Trước tình hình trên, ngành y tế Bình Phước cần tăng cường hơn nữa công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Tuyên truyền phổ biến thông tin rộng rãi đến người dân để tránh sự bùng phát của dịch bệnh.